Đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn vừa có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Về kết quả công tác kiểm tra năm 2016.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã thông qua kết quả kiểm tra việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và chỉ thị 05 khóa 12 của Bộ Chính trị đối với Thành ủy Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, đoàn cũng đánh giá đợt kiểm tra đã giúp Thành ủy Cần Thơ nhìn nhận.
Đánh giá những việc đã làm được, chưa làm được trong việc triển khai, thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
và các chỉ thị nghị quyết liên quan đến công tác xây dựng Đảng.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm, các giải pháp để thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng có buổi thăm và làm việc tại Vincom Plaza, Xuân Khánh, Cần Thơ.
Dự án nhà máy sản xuất bán sản phẩm giày thể thao Tê Quang Cần Thơ và cảng Tân Cảng Cái Cui.